Thông tin từ đại diện Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng cho biết, đơn vị vừa tiến hành lấy 4 mẫu bệnh phẩm đối với hai du khách Trung Quốc và hai bệnh nhân người Việt gửi vào Viện Pasteur Nha Trang để xét nghiệm chủng virus corona mới.
Trước đó, chiều ngày 25 tháng 1, hệ thống máy đo thân nhiệt tại sân bay quốc tế Đà Nẵng phát hiện một du khách đến từ Hồ Nam, Trung Quốc bị sốt trên 38 độ.
Lực lượng y tế đã tiến hành tiếp cận, cách ly và chuyển du khách đến bệnh viện Đà Nẵng để theo dõi.
Đại diện Bệnh viện Đà Nẵng xác nhận, ngoài du khách bị sốt khi nhập cảnh, bệnh viện cũng đã tiếp nhận thêm một du khách người Trung Quốc khác bị sốt khi đang du lịch tại Đà Nẵng và 8 bệnh nhân là người dân địa phương.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố khuyến cáo, trước mắt người dân nên ổn định tâm lý, chủ động tìm hiểu và trang bị cho mình những kiến thức cơ bản về bệnh viêm phổi cấp để có biện pháp phòng ngừa cho mình và người thân.